Liên kết sản xuất nông nghiệp được xem là sự bắt tay giữa bốn nhà: nhà nông, nhà nước, nhà khoa học và doanh nghiệp.
Mục đích là nhằm tạo ra sản phẩm hàng hóa có chất lượng và giá trị kinh tế cao hơn, từ đó dần thay đổi tư duy và thói quen sản xuất dựa vào kinh nghiệm.
Nghệ An là tỉnh có tiềm năng đất đai và nhân lực dồi dào, tuy nhiên mô hình liên kết trong nông nghiệp lại không có nhiều và chưa được coi là bền vững. Vậy đâu là nguyên nhân?
Gia đình anh Đậu Đình Triều, xóm 10, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An có 4 sào đất chuyên sản xuất rau màu.
Và vụ đông năm trước, anh tham gia vào mô hình sản xuất rau sạch của công ty cổ phần APG Phú Diễn.
Tuy nhiên đến vụ đông này, anh chủ động rút lui, lý do là anh không thích bị bó buộc vào quy trình sản xuất mà doanh nghiệp đưa ra. Thì làm theo vụ, thời vụ thu mùa chứ còn tính theo thì là nếu theo công ty mà ép làm thì cũng khó. Phải làm theo đồng này là làm theo cái vụ, ứng làm cái gì đó thì nhà nào làm cái gì đó.
Tháng 9 năm 2015, sau khi khảo sát điều kiện canh tác phù hợp, công ty cổ phần APG Phủ Diễn chọn xã Diễn Thành.
Để đầu tư xây dựng mô hình trồng rau sạch theo mô hình liên kết giữa bốn nhà với mong muốn tạo ra sản phẩm với số lượng lớn.
Đủ tiêu chuẩn đáp ứng yêu cầu của phía đối tác.
Triển khai được một vụ, sang vụ thứ hai, công ty đành phải thu hẹp quy mô bởi nhiều lý do. Người ta cảm thấy là cây rau mình đưa ra theo cái quy trình mới ấy, thì họ cảm thấy là nó chậm phát triển hơn. Lúc đấy thì họ cũng có thể là họ đưa một số các cái dòng kích thích vào, các cái dòng để tăng trưởng cây rau cho phát triển tốt hơn. Họ cũng không báo, nhưng mà kỹ sư kiểm tra thì phát hiện ra thì nói chung cũng có những cái vấn đề tranh chấp như thế, họ không bằng lòng.
Được xem là đóng vai trò trung gian quan trọng, tuy nhiên chính quyền và các ngành chức năng nhiều khi cũng không thể bảo đảm được mối liên kết bền vững.
Khi có những phát sinh trong hợp tác giữa doanh nghiệp với nông dân. Thì khuyến nông cũng đã từng phân công các cái nhóm, rồi phân công cán bộ tập huấn cho bà con nông.